Đất đai, các tập thể cá nhân bị kiểm điểm đợt này đều thuộc diện tỉnh ủy, Ban Thường vụ quản lý. Đảng bộ tỉnh Bình Thuận đã tổ chức kiểm điểm các tập thể cá nhân liên quan đến tham mưu quản lý, thẩm định, phê duyệt và giao đất cho các nhà đầu tư không thông qua hình thức đấu giá tại 9 dự án bị tố cáo mà Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kết luận có sai phạm. 9 dự án này được dư luận quan tâm sau khi có sự vào cuộc của Cơ quan Cảnh sát điều tra, Bộ Công an như dự án trường mầm non Lê Quý Đôn, dự án khu dân cư thương mại Tân Việt Phát 2, dự án khu du lịch Xuân Quỳnh, dự án lấn biển và sắp xếp lại dân cư của công ty Trường Phúc Hải, dự án biển quê hương, các dự án của tập đoàn Rạng Đông.
Trước đó, Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật hàng loạt cán bộ chủ chốt của Bình Thuận.
Trong đó có hai cựu bí thư tỉnh ủy, hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và đương kim chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Các sai phạm của các tổ chức cá nhân tại Bình Thuận được Ủy ban Kiểm tra Trung ương xác định có liên quan đến việc tham mưu quản lý giao đất cho nhiều dự án vi phạm quy định của pháp luật, gây thất thoát ngân sách.
Mới đây, các nhà đầu tư 9 lô trái phiếu của Tân Hoàng Minh đã làm việc với Thanh tra Bộ Tài chính về thời hạn trả tiền và tài sản đảm bảo thế chấp.
Theo đó, các nhà đầu tư kiến nghị các cơ quan chức năng có liên quan tổ chức thông tin cho các nhà đầu tư về phương án xử lý, hướng dẫn của cơ quan quản lý nhà nước đối với 9 lô trái phiếu mà nhà đầu tư đã mua để làm rõ và tháo gỡ các vấn đề liên quan đến thời hạn trả tiền cũng như nghĩa vụ của Tân Hoàng Minh trong thời gian tới.
Đại diện các nhà đầu tư cho biết không đồng ý với hướng dẫn của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước về việc các nhà đầu tư cần liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để giải quyết việc hoàn tiền đầu tư.
Bởi Ủy ban Chứng khoán Nhà nước mới là cơ quan ra quyết định hủy bỏ 9 lô trái phiếu.
Và việc ban hành quyết định hủy bỏ 9 lô trái phiếu nhưng không nêu thời hạn trả tiền cho nhà đầu tư là chưa đúng với quy định tại luật chứng khoán.
Ngoài ra, việc các nhà đầu tư mua trái phiếu vì tin tưởng có tài sản đảm bảo thế chấp, tuy nhiên các công ty chứng khoán không xử lý tài sản đảm bảo theo hợp đồng đã ký kết.
Và đề nghị người đại diện của tập đoàn Tân Hoàng Minh tiếp tục thực hiện nghĩa vụ vay, bán tài sản để hoàn tiền cho các nhà đầu tư đã mua trái phiếu của doanh nghiệp này.
Thanh tra Bộ Tài chính cho biết tiếp nhận báo cáo lãnh đạo bộ các kiến nghị đề xuất của nhà đầu tư liên quan đến vụ việc hủy bỏ 9 lô trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Trong đại hội cổ đông thường niên, Vinhomes công bố kế hoạch xây 500.000 căn nhà ở xã hội trong 5 năm tới, giá bán từ 300 đến 950 triệu đồng một căn tại vùng ven.
Trong kế hoạch, Happy Home là dự án đô thị độc lập tách biệt khỏi các dự án nhà ở thương mại hoặc là các khu đất nhà ở xã hội trong các dự án của Vinhome.
Trong đó mỗi dự án có diện tích từ 50 đến 60 hectare trở lên.
Trước mắt, Vinhomes sẽ xây dựng tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, sau đó xây dựng tiếp tại Hải Phòng và Quảng Ninh.
Bộ Xây dựng từng đề xuất gói tín dụng 65.000 tỷ đồng, trong đó gói 50.000 tỷ đề cập đến Ngân hàng Nhà nước tái cấp vốn cho các ngân hàng thương mại.
Nhằm hỗ trợ một số đối tượng vay ưu đãi có tính đến chủ đầu tư dự án nhà lưu trú cho công nhân khu công nghiệp thuê, chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Đến cuối năm 2021, cả nước đã hoàn thành 266 dự án nhà ở xã hội ở khu vực đô thị, đang tiếp tục triển khai 278 dự án.
Trong đó có khoảng 100 dự án nhà ở cho công nhân với khoảng 134.000 căn hộ.
Trước sức ép từ lượng thuê bao giảm sâu cùng đe dọa doanh thu, ứng dụng cho thuê phim Netflix có thể sớm áp dụng thêm tùy chọn.
Giảm giá thuê bao nhưng buộc người dùng xem quảng cáo từ cuối năm nay.
Giám đốc điều hành Netflix từng nói với các nhà đầu tư về việc xem xét khả năng hỗ trợ quảng cáo trên nền tảng và sẽ triển khai trong 1 hoặc 2 năm tới.
Tuy nhiên, theo bản ghi chú mới, công ty nhiều khả năng đang đẩy nhanh tiến độ.
Hiện tại Netflix đang phải đối mặt với nhiều thách thức về việc gia tăng người dùng và cạnh tranh với các đối thủ như Apple TV, Disney Plus, HBO.
Lần đầu tiên sau hơn 10 năm, lượng người đăng ký trả phí sụt giảm mạnh và Netflix dự báo tiếp tục mất thêm 2 triệu thuê bao trả phí.
Toàn cầu trong quý 2.
Tại Việt Nam, các gói thuê bao của nền tảng này có giá từ 70.000 đến 260.000 đồng và sẽ bị nhiều người dùng đánh giá là còn cao so với các dịch vụ trong nước.
Gói có yêu cầu chỉ chia sẻ trong gia đình thường được nhiều người dùng chung để tiết kiệm.
Ghi nhận trong lịch sử thị trường chứng khoán thế giới, tháng 5 thường là giai đoạn giảm điểm.
Thành ngữ nổi tiếng về hiện tượng này là "Sell in May, go away", tức nhà đầu tư thường tăng lượng bán đột ngột vào tháng 5.
Nỗi lo về kịch bản tiêu cực này càng tăng cao khi thị trường gặp nhiều yếu tố bất lợi.
Tháng 5, nỗi lo về kịch bản Sell in May là chi phối tâm lý nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán. Một trong những nguyên nhân giải thích điều này vì thông thường tháng 5 là vùng trũng thông tin, khi các con số lợi nhuận và kết quả kinh doanh hầu hết đã được công bố. Đồng thời, dòng tiền khối ngoại có thói quen mua ròng trong quý 1 và quay đầu bán ròng trong quý 2, quý 3 hàng năm. Hàng năm thì có cái nỗi lo về Sell in May, tại vì thông thường là theo thông lệ hàng năm thì thời điểm cao điểm của thị trường chứng khoán là quý 1, là thời điểm mà cái báo cáo năm ra, rồi cái kế hoạch kinh doanh của hàng năm ra, rồi cái kế hoạch chia thưởng cổ phiếu thì nó sẽ cho chúng ta thường là một quý 1 sôi động.
Sau đó thì tháng 5 và tháng 6 là thường cái vùng trũng thông tin.
Xác suất thống kê xảy ra trong các thị trường như phát triển như là Mỹ hoặc là EU ấy, thì cái hiện tượng sell in May and go away nó cũng thường xuyên diễn ra ở thị trường.
Và cái xác suất này xảy ra cũng khá là cao, tức là như thế này, tức là thường thị trường sẽ giảm mạnh trong cái giai đoạn tháng 5.
Mà thị trường sẽ không có những cái biến động tích cực.
Điều nhà đầu tư quan tâm nhất lúc này là sau chuỗi điều chỉnh mạnh có phần bất ngờ của tháng 4, thị trường chứng khoán trong thời gian tới sẽ phản ứng như thế nào với hiện tượng Sell in May?
Đặc biệt khi ngay trong phiên mở cửa tháng 5, VN Index đã rơi hơn 18 điểm với sắc đỏ chiếm áp đảo trên toàn sàn.
Tuy nhiên, thống kê lịch sử chứng khoán Việt Nam lại cho thấy hiệu ứng Sell in May dường như không tác động quá nhiều tới thị trường trong nước như quan niệm của giới đầu tư bấy lâu.
Trong tất cả 21 năm diễn biến của VN Index, chỉ số này có 11 năm giảm điểm và 10 năm tăng điểm.
Đáng chú ý, trong 7 năm gần nhất, từ năm 2015 đến năm 2021 thì có tới 5 năm chỉ số chính của thị trường chứng khoán Việt Nam tăng điểm. Tụ chung nhiều cái yếu tố và cũng như là cái chuỗi giảm mạnh của thị trường trong cái thời gian vừa rồi á, thì mình cho rằng là cái giai đoạn tháng 5 thì có thể là cái thị trường sẽ theo cái chiều hướng là biến động với một cái biên độ hẹp. Khi mà cái giai đoạn tháng 4 thị trường.

Mặc dù các yếu tố rủi ro vẫn còn, trong 2 năm gần đây nhất là năm 2020 và 2021, VN Index còn có mức tăng trưởng ấn tượng.
Lần lượt là 12,4% và 7,15% so với tháng trước đó.
vì vậy thị trường trong tháng năm có thể diễn ra tích cực hơn so với những lo ngại của dòng tiền